trong suốt hành trình trên biển anh tiên ngày nào cũng nhắn tin trò chuyện với vợ và hai con sáu và mười tuổi

Dòng tin cuối cùng cho vợ, anh sắp qua vùng chiến sự, hy vọng bình an. Theo chị Miên, vợ anh Kiên, tốt nghiệp Đại học Hàng Hải, anh Kiên.
chị miền lo lắng đã hồi đáp lại
dù thế nào anh cũng phải trở về an toàn với mẹ con em

tâm trạng bất an chị dặn mẹ chồng mua đồ lễ thắp hương cầu cho anh gặp giữ hóa lành
khoảng hai mươi hai h ngày mai anh tiên đã trở về
Và hai con 6 và 10 tuổi. Tin nhắn cuối cùng anh nhắn cho vợ vào lúc 23 giờ 50 phút ngày 5 tháng 3. Anh sắp qua vùng chiến sự, hy vọng được bình an. Chị Miền lo lắng đã hồi đáp lại, dù thế nào anh cũng phải trở về an toàn với mẹ con em. Nhưng sáng hôm sau, anh Kiên không trả lời tin nhắn. Tâm trạng bất an, chị dặn mẹ chồng mua đồ lễ thắp hương, cầu cho anh gặp dữ hóa lành. Khoảng 22 giờ ngày 6 tháng 3, chị Miền nhận được điện thoại từ công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ hàng hải Hải Phòng, viết tắt là HP Marine.
Chị Miền không khỏi bất an khi bên công ty đường đột gọi điện bảo muốn đến nhà nói chuyện.
Linh tính mách bảo điểm chẳng lành, nhưng chị Miền vẫn mong điều tồi tệ nhất không xảy ra.
Cũng làm việc cho một hãng tàu biển, chị thấu hiểu được sự nguy hiểm của nghề này.
Nửa đêm, đại diện HP Marine đến nhà báo tin dữ.
Đại phó Đặng Duy Kiên cùng hai thuyền viên khác tử nạn trên tàu True Confidence.
bị lực lượng Houthi tập kích trên vịnh Aden lúc 17 h 20 phút ngày 6 tháng 3.
Tàu True Confidence thuộc sở hữu của công ty hàng hải Liberia True Confidence Shipping.
Mang cờ Barbados và đang do công ty Hy Lạp Third January Maritime vận hành.
Khi cách cảng Aden, Yemen hơn 90 km thì tàu bị trúng tên lửa nên bốc cháy.
Trên tàu có 20 thuyền viên, gồm 15 người Philippines, 4 người Việt Nam và một người Ấn Độ.
Ba bảo vệ có vũ trang trên tàu gồm hai người Sri Lanka.
Và một người Nepal.
Các thuyền viên Việt Nam gồm Đại Phó Kiên, máy trưởng Phạm Văn Thành, 39 tuổi, quê Hải Phòng.
Máy 2 Nguyễn Văn Tảo, 36 tuổi, quê Hải Dương.
Máy ba Phùng Văn An, 33 tuổi, quê Thái Bình.
Một nhân chứng kể lại với gia đình chị Miền rằng, Đại phó Kiên bị bỏng nặng, cầm cự được một tiếng mới mất.
Nếu trên tàu có đủ trang thiết bị y tế hoặc máy bay kịp đưa anh vào bờ thì may ra còn hy vọng sống sót.
Được biết, đây là lần đầu tiên ghi nhận thương vong kể từ khi Houthi.
Gia tăng tập kích tàu hàng qua Biển Đỏ để gây sức ép buộc Israel ngừng chiến dịch nhằm vào Hamas.
Đồng minh của Houthi trong trục kháng chiến chống Tel Aviv ở Trung Đông.
Houthi tuyên bố tập kích chính xác True Confidence và lửa bùng lên trên tàu.
Tàu chiến INS Kolkata của Hải quân Ấn Độ sau đó đã giải cứu các thuyền viên từ tàu True Confidence.
HP Marine thông tin ba thuyền viên Việt Nam cùng với thủy thủ đoàn đã được đưa về khách sạn.
Liraria Hotel ở thành phố Djibouti.
Thi thể anh Kiên cũng được đưa về thành phố Cảng ở đất nước Đông Phi này.
Một người bạn thân của vợ chồng chị Miền cho biết, anh Kiên hiền lành, điềm đạm, yêu thương vợ con.
Vì muốn cải thiện thu nhập, chăm lo con cái học hành nên anh mới quay lại nghề biển.
Người bạn này kể lại, trước khi đi, anh Kiên hứa với đứa út.
Đi xa đến đâu thì cũng trở về dắt con vào lớp 1 trong lễ khai giảng.
Đến thăm hỏi động viên gia đình đại phó Đặng Duy Kiên sáng ngày 8 tháng 3.
Cục trưởng Hàng hải Việt Nam Lê Đỗ Mười cho biết.
Đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp chủ tàu, đơn vị bảo hiểm.
Thực hiện hồi hương và chi trả các chế độ bảo hiểm, đảm bảo quyền lợi cho gia đình thuyền viên.
Gia đình chị Miền mong muốn cơ quan chức năng hỗ trợ để sớm đưa thi hài anh Kiên về nước.
Theo đó, ngày 6 tháng 3, HP Marine nhận được thông báo của đối tác về việc tàu hàng mang tên True Confidence.
Số IMO 9460784 treo cờ Barbados đang trên hành trình từ Singapore đến Jeddah, Ả Rập Xê Út.
Thì bị trúng tên lửa.
Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 20.
Thuyền viên và ba cảnh vệ hộ tống.
Trong số này có 4 thuyền viên Việt Nam.
Gồm Đặng Duy Kiên, chức vụ trên tàu là đại phó, 41 tuổi, trú tại quận Hải An, Hải Phòng.
Phạm Văn Thành máy trưởng, 39 tuổi, trú tại quận Hải An, Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tảo, máy 2, 36 tuổi, trú tại Kinh Môn, Hải Dương.
Phùng Văn An, 31 tuổi, trú tại Vũ Thư, Thái Bình.
Theo thông báo của đối tác, con tàu bị trúng tên lửa ở khu vực mạn trái xuồng cứu sinh.
Dẫn đến cháy lớn. Hậu quả, ba thuyền viên trên tàu bị thiệt mạng, nhiều người khác bị thương.
Trong số người thiệt mạng có đại phó Đặng Duy Kiên, ba thuyền viên Việt Nam còn lại vẫn an toàn.
Trong sáng ngày 7 tháng 3, toàn bộ thủy thủ đoàn, gồm cả người tử vong.
Đã được đưa vào một khách sạn ở Djibouti, quốc gia ven bờ Biển Đỏ.
Trong lúc rời khỏi con tàu, ba thuyền viên Việt Nam thoát nạn, không kịp mang theo giấy tờ tùy thân.
Đến lúc này, chỉ có thể liên lạc qua điện thoại với máy trưởng Phạm Văn Thành.
Công ty HP Marine cho biết, sau khi nhận được thông tin, công ty đã thông báo tới gia đình bốn thuyền viên.
Đồng thời, đang kết hợp với các bên liên quan để bảo vệ quyền lợi cho các thuyền viên và đưa các thuyền viên về nước.
Công ty mong muốn Cục lãnh sự và Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập, Cục Hàng hải Việt Nam.
Cục Quản lý Lao động nước ngoài, hỗ trợ trong việc bảo vệ quyền lợi các thuyền viên và đưa họ về nước.
Liên quan đến sự việc nghiêm trọng này, chiều tối ngày 7 tháng 3, bà Phạm Thu Hằng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Ả Rập Xê Út kiêm nhiệm Yemen và Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti.
Liên hệ với cơ quan chức năng sở tại đề nghị cung cấp thông tin về tình trạng các công dân Việt Nam trên tàu.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong.
Nhằm đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Cũng trong ngày 7 tháng 3, Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại về vụ tấn công trên của Houthi.
Trả lời phỏng vấn báo chí, ông Stephane Dujarric, người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết.
Đây là diễn biến rất quan ngại.
Theo ông Stephanie, đó là quan ngại về an toàn tính mạng đối với thuyền viên trên các tàu chở hàng thương mại.
Những người không muốn bản thân rơi vào tình cảnh này.
Vụ tấn công cũng gây quan ngại với kinh tế toàn cầu, ổn định khu vực, hệ sinh thái và kinh tế khu vực.
Ông Dujarric cũng cho biết, Liên Hợp Quốc kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè quốc tế ở Biển Đỏ.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller nói rằng.
Mỹ vẫn tiếp tục theo dõi những hoạt động của lực lượng Houthi trên Biển Đỏ, vốn bỏ qua sự an toàn của thường dân vô tội.
Đại sứ quán Anh tại Yemen kêu gọi Houthi chấm dứt các cuộc tấn công nhằm vào tàu thương mại quốc tế đi lại trên Biển Đỏ.
Bộ Ngoại giao Philippines cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân của hai thủy thủ nước này thiệt mạng trong vụ tấn công của Houthi.
Đồng thời kêu gọi tiếp tục nỗ lực ngoại giao để giảm căng thẳng và giải quyết nguyên nhân của cuộc xung đột hiện nay ở Trung Đông.
Vụ bốn thuyền viên Việt Nam trên tàu hàng bị tấn công ở Biển Đỏ vẫn đang gây xôn xao dư luận. Những thông tin mới nhất sẽ.
Được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.